Thực hiện chủ trương của chính phủ trong việc tạo điều kiện cho hoạt động xúc tiến đầu tư cấp chính phủ vào khu công nghiệp Hòa Lạc, chú trọng về công nghệ cao.
Ban quản lý khu công nghiệp Hòa Lạc đã tập trung đẩy mạnh thu hút đầu tư và đã đạt được nhiều kết quả.
Cùng với hoạt động này, Hòa Lạc tiếp tục tiến hành rà soát các dự án đã được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư để bảo đảm triển khai đúng tiến độ.
Tính đến hết tháng 10 năm 2018, Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc đã cấp quyết định chủ trương đầu tư và giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 8 dự án.
Với tổng mức đầu tư gần 14 tỷ đồng trên diện tích 26,3 ha, hiện các dự án được cấp giấy chứng nhận đăng ký đầu tư đang triển khai rất nhanh.
Đại diện Ban Quản lý Khu Công nghệ cao Hòa Lạc cho biết, thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Để có thể thu hút nhiều nhà đầu tư hơn nữa, đồng thời đang có chủ trương xây dựng những quy định riêng để tiếp tục nâng cao chất lượng của các dự án đầu tư.
Và hoạt động đầu tư tại khu để đảm bảo sử dụng đất tiết kiệm, hiệu quả, tránh lãng phí.